Mở đầu sẽ là những thông tin cập nhật về cơn bão Rai, cơn bão số 9.
Dự báo là hoàn lưu của bão sẽ gây mưa vừa mưa to cho khu vực Trung và Nam Trung Bộ.
Từ đêm nay cho đến hết ngày mai.
Bão đi nhanh nên mưa cũng kết thúc nhanh.
Và những diễn biến mới nhất về cơn bão số 9.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật tới quý vị trong các bản tin sau.
Còn đến với khu vực ở Bắc Bộ thì nơi đây sẽ không chịu tác động của bão.
Thủ đô Hà Nội trong những ngày gần đây thì được cảnh báo là chất lượng không khí xấu.
Người dân nên hạn chế ra ngoài.
Và nếu phải ra ngoài thì khẩu trang và kính mắt.
Thì chắc chắn là những dụng cụ không thể thiếu để bảo vệ chúng ta khỏi tình trạng ô nhiễm.
Ở bên cạnh đó thì chúng ta hoàn toàn có thể cải thiện chất lượng không khí trong chính ngôi nhà của chúng ta.
Bằng cách là trang bị thêm những chiếc quạt thông gió này hay là máy lọc không khí chẳng hạn.
Đặc biệt là với nhà có trẻ nhỏ thì hãy cho trẻ xúc miệng bằng nước muối.
Và rửa mũi thường xuyên hơn để giúp đường mũi họng của trẻ được sạch sẽ.
Và trong những ngày cuối tuần như thế này thì chúng ta hãy tranh thủ vệ sinh nhà cửa.
Để giữ cho ngôi nhà của chúng ta luôn gọn gàng và sạch sẽ nhất có thể.
Bài nhiệt độ cho các vùng miền chúng tôi sẽ cập nhật ở phần sau của chương trình.
Còn bây giờ sẽ là phần tin lúc 6 giờ.